Để giúp đồng bào người sách vùng biên giới Việt Nam Lào chủ động nguồn lương thực để ổn định đời sống.
Những năm qua, cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Cha Lo thuộc Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình.
Đã nỗ lực kể vai sát cánh cùng bà con phát triển cây lúa nước.
Nhờ vậy đến nay, bà con người Sách, người Mày đã tự biết cách trồng lúa nước.
Và thu được những kết quả cao, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Trước đây, bà con người Sách thuộc dân tộc Chứt ở bản Ca Ai, xã Dân Hóa, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Chỉ quen sống với tập tục phá rừng làm nương rẫy và sống nhờ vào sự trợ cấp của nhà nước.
Năm 2014, Bộ đội Biên phòng Quảng Bình tổ chức khai hoang một thung lũng dưới chân dãy Răng Màn.
Để tạo ra cánh đồng lúa nước hai vụ, giúp bà con biết cách sản xuất để tạo lập cuộc sống.
Đến nay, dân bản Ca Ai đã có lương thực dự trữ, không còn thiếu đói, đứt bữa.
Nhờ các chú bộ đội biên phòng giúp đỡ gia đình của chúng tôi có gạo cơm ăn.
Bản Ca Ai có 83 hộ với hơn 200 nhân khẩu, chủ yếu là đồng bào Sách, Mày.
Cuộc sống còn nhiều khó khăn, nhờ cây lúa nước, bà con dân bản mới có được nguồn lương thực ổn định.
Và có thể nói là bà con rất là tích cực tham gia. Và hiện nay bà con là tích cực tự giác tham gia.
Và mang lại hiệu quả rất là rõ rệt, đã góp phần cải thiện phần để mà giúp cho bà con có lương thực, đảm bảo cho cuộc sống.
Không chỉ hỗ trợ bà con trồng lúa nước.
Cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Cha Lo còn hướng dẫn.
Giúp đỡ người dân xã Dân Hóa thực hiện nhiều mô hình sản xuất để tạo lập cuộc sống, vươn lên thoát đói nghèo.
Qua đó thắt chặt hơn nữa tình quân dân nơi vùng biên giới phía Tây của Tổ quốc.